Sau sự cố môi trường biển, với sự hỗ trợ kịp thời của nhà nước.
Nhiều ngư dân ở tỉnh Quảng Trị đã mua sắm máy móc và ngư lưới cụ mới.
Đồng thời thay đổi cách đánh bắt.
Nhờ vậy, sản lượng thủy hải sản năm nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tăng gấp 3 lần so với năm 2000.
Từ 20 đến 30 chiếc thuyền composite vào đầu năm hai nghìn.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có gần 200 chiếc thuyền composite.
Để thay thế cho những chiếc thuyền nan truyền thống trước đây của người dân.
Toàn bộ các hộ gia đình ở thôn 6 xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đều làm nghề biển.
Năm 2016, thôn gặp rất nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển.
Sau khi nhận tiền bồi thường của nhà nước.
Nhiều ngư dân ở đây đã thay đổi phương thức sản xuất nên hiệu quả đánh bắt đạt rất cao. Năm ngoái thì cá chết thì làm mấy toàn họ đi Nam làm ăn đấy. Năm mới tới đây thu nhập cả năm người 20-30 triệu. Thì bà con cũng đã thay đổi các cái mẫu mã lưới, đặc biệt là cái lưới trước đây là làm lưới một màn, bây giờ là ba màn và cái lưới mạnh hơn, khai thác hiệu quả cao. Bình quân mỗi ngày nếu như tính trong một thôn này á, tổng toàn bộ.
Tính đến thời điểm này, sản lượng đánh bắt thủy hải sản của tỉnh Quảng Trị ước đạt gần 30.000 tấn.
Tăng 30% so với năm hai nghìn mười.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ để nâng cao năng lực đánh bắt cho người dân. Tỉnh Quảng Trị đã hướng dẫn ngư dân thứ nhất là tu sửa lại tàu thuyền đối với các thuyền bè.
Thì coi như là thay thuyền nan bằng thuyền composite, chuyển đổi một số nghề từ khai thác đáy.
Sang khai thác cát nổi.
Ngoài ra coi như là chúng tôi đã tập huấn tất cả các kỹ thuật về chuyển đổi nghề cho người dân.
Làm các lưới 2, lưới 3 thế nào cho hiệu quả.
Nâng cao năng lực đánh bắt thủy hải sản đã giúp cho cuộc sống của ngư dân vùng biển tỉnh Quảng Trị không còn vất vả.
khó khăn như năm hai nghìn mười sáu
Trên mỗi miền quê biển ở tỉnh Quảng Trị, cuộc sống đã có nhiều khởi sắc và bình yên trở lại.